Tại thành phố Hồ Chí Minh, không khí Giáng sinh đã tràn ngập trên khắp các phố phường và các xóm đạo.
Những sắc màu lung linh, không khí rộn ràng của mùa Noel đã thu hút được sự thích thú của nhiều người dân.
Hòa trong không khí của mùa Giáng sinh, năm nay tại các cửa hàng bán đồ lưu niệm tấp nập kẻ bán người mua.
Ai cũng muốn chọn cho mình những đồ lưu niệm được ưa thích nhất, như cây thông và các đồ trưng bày trong ngày lễ Noel.
Tình hình năm nay là nói chung là bán rất tốt, khách rất là đông, nói chung là hơn cái mọi năm á. Hàng hóa thì nói chung là cũng phong phú.
Mùa Noel năm nay tại khu vực đường hoa Đồng Khởi, phố đi bộ Nguyễn Huệ, nhà thờ Đức Bà, vườn hoa Thống Nhất.
Đã được trang trí công phu, đường hoa lộng lẫy, trong đó chợ đêm Bến Thành, phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Là điểm đến hấp dẫn nhất trong mùa Giáng sinh năm nay.
Hôm nay tôi đi sắm đồ Noel và trang trí năm mới. Tôi thấy đường phố là năm nay rất là sạch sẽ, gọn gàng.
Và nhiều hàng quán rất là đẹp. Tôi thấy năm nay là thành phố càng ngày càng phát triển đẹp hơn.
Và không khí rất là rộn ràng trong mùa Giáng sinh. Cũng nhân dịp năm mới, xin chúc thành phố mình càng ngày càng phát triển.
Và đẹp hơn, mọi năm là ngày nào cũng đẹp.
Cùng với những khu vực trung tâm, lễ đón Giáng sinh tại những nhà hàng, quán ăn hấp dẫn.
Trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Tôn Đức Thắng, Hải Thượng Lãn Ông cũng đã được diễn ra hết sức nhộn nhịp.
Để chào đón một mùa Noel kỳ thú và hấp dẫn.
Thì hôm nay em đi xuống Chợ Lớn để sắm đồ Noel thì em thấy cái không khí ở đây rất là rộn ràng.
Từ Chợ Lớn cho tới các trung tâm quận nhất thì các trung tâm trang trí lễ hội rất là đẹp và ấm cúng.
Em thấy các thành phố mình chuẩn bị ngày càng đẹp và phát triển hơn.
Em cầu mong cho thành phố mình mỗi ngày càng ngày càng phát triển và càng ngày càng làm thành phố đẹp hơn.
Trong mùa Giáng sinh thêm ý nghĩa, các cửa hàng siêu thị đã tổ chức nhiều đợt bán hàng khuyến mãi.
Giá rẻ, trong đó nhiều mặt hàng Noel do Việt Nam sản xuất được mọi người yêu thích.
Chương trình Giáng sinh ấm áp đã được các siêu thị và các cửa hàng giới thiệu.
Với hơn 1.000 sản phẩm như cây thông, trái trâu, dây kim tuyến, búp bê ông già Noel.
Quần áo mũ ông già Noel, chuông, thiệp.
Góp phần tạo nên cho mùa Giáng sinh tại thành phố Hồ Chí Minh năm nay càng thêm phần ấm áp hơn.